Thưa quý vị, 2 tuần liên tiếp gần đây thì số ca mắc tay chân miệng trên địa bàn Hà Nội bắt đầu có xu hướng gia tăng.
Trong đó thì đã ghi nhận 3 ổ dịch tại 3 trường mầm non.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, trong 3 tháng đầu năm 2024.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 300 trường hợp mắc tay chân miệng, tăng 75 trường hợp so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều đáng nói là trong 2 tuần liên tiếp gần đây thì số ca mắc tay chân miệng bắt đầu có xu hướng gia tăng nhanh hơn.
với khoảng là 60 đến 70 ca một tuần.
Và không chỉ tại Hà Nội mà số ca mắc tay chân miệng trong 3 tháng đầu năm 2024 trên cả nước cũng gia tăng.
Cụ thể, theo báo cáo của Bộ Y tế, trong quý 1 năm 2024, cả nước có khoảng 6,7 nghìn trường hợp mắc tay chân miệng, tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm 2023.
Dự án cao tốc Hòa Liên, Túy Loan thuộc dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông, đoạn qua thành phố Đà Nẵng có chiều dài là 11,5 km.
Tiến độ bàn giao mặt bằng đến nay mới chỉ đạt 50% kế hoạch.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do công tác đo đạc thửa đất còn có nhiều vướng mắc, ranh giới hình thể hiện diện tích được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và hiện trạng đo đạc không trùng khớp.
Hiện có 11 hộ dân làm nhà trên đất nông nghiệp trong khoảng thời gian từ năm 2004 đến trước năm 2014 đang chờ cơ chế, chính sách của thành phố để hỗ trợ giải tỏa.
Việc chưa có đất tái định cư thực tế cũng làm nhiều hộ dân băn khoăn khi di chuyển để bàn giao mặt bằng.
Mới đây, làm việc với Ban Giải phóng mặt bằng, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các đơn vị liên quan như Sở Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban nhân dân các xã nơi có dự án đi qua phải tập trung rà soát, đôn đốc cán bộ, tích cực vận động để nhân dân chủ động bàn giao mặt bằng, kiên quyết với các trường hợp chây ì, cố tình gây khó khăn cho đơn vị thi công.
Về 11 trường hợp xây nhà trên đất không phải là đất ở, lãnh đạo thành phố yêu cầu các địa phương thống kê đầy đủ lịch sử đất, thành phố sẽ xem xét giải quyết tối đa quyền lợi cho người dân.
Quyết tâm đến ngày 30 tháng 5, cơ bản sẽ bàn giao mặt bằng, tạo điều kiện tốt nhất để nhà thầu thi công.
Mới đây, Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức tọa đàm pháp luật về nhà giáo của một số quốc gia và bài học kinh nghiệm cho Việt Nam.
Năm 2013, cả nước có 23 triệu học sinh, 2 triệu sinh viên và khoảng 1.
6 triệu nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục đang làm việc trong cả hai khối công lập và ngoài công lập.
Biên chế của ngành giáo dục chiếm đến 43% tổng biên chế sự nghiệp của cả nước.
Dù là lực lượng đông đảo nhất với tính chất nghề nghiệp đặc thù, nhưng hiện nay không có một đạo luật điều chỉnh riêng.
Mà chịu sự chi phối bởi nhiều văn bản khác nhau như Luật Giáo dục, Luật Giáo dục Đại học, Luật Giáo dục nghề nghiệp, Luật viên chức năm 2010 và rất nhiều văn bản liên quan.
Các văn bản này vẫn chưa phản ánh rõ vị trí, vai trò và tính chất đặc thù nghề nghiệp của nhà giáo, xác định nhà giáo như tất cả viên chức ở tất cả lĩnh vực nghề nghiệp khác.
Thực tiễn áp dụng các quy định về chính sách nhà giáo cũng gặp một số bất cập, thậm chí mâu thuẫn nhau.
Do có quá nhiều văn bản điều chỉnh nên thiếu sự đồng bộ và thống nhất.